Các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á vừa phẫu thuật cắt bỏ u não thành công bằng kỹ thuật mổ vi phẫu, giúp lấy trọn khối u, giảm thiểu tổn thương não lành, hồi phục nhanh và bảo toàn tối đa chức năng cho nữ bệnh nhân 61 tuổi.
Bệnh nhân là bà LTND, theo lời người nhà, gần một tháng trở lại đây, bà xuất hiện triệu chứng yếu nửa người bên phải, tiến triển nặng dần, đi lại khó khăn, hay quên, kèm nói đớ.
Bệnh nhân có tiền sử tăng huyết áp, bệnh tim thiếu máu cục bộ có điều trị thuốc. Kết quả thăm khám và được các bác sĩ chỉ định cho chụp MRI, xác định bệnh nhân bị u não kích thước lớn 4,3 cm x 6 cm vùng đính bên trái, nghĩ u nguyên bào thần kinh đệm.
Với nhiều năm kinh nghiệm thực tiễn, bác sĩ khoa ngoại thần kinh sọ não cột sống 2 nhận định đây là trường hợp u não khủng, gây chèn ép não, phù não nhiều, cần phải tiến hành phẫu thuật sớm, phòng tránh biến chứng.
Thạc sĩ, bác sĩ Trần Vũ Hoàng Dương, trưởng khoa sọ não cột sống 2 cho biết thêm, khối u nằm gần vùng vận động, cảm giác, vùng ngôn ngữ. U lớn tăng sinh nhiều mạch máu nên cần có kế hoạch tiếp cận u trước mổ và bảo tồn nhu mô não quanh u nhiều nhất có thể.
Ekip các bác sĩ đã quyết định phẫu thuật cắt bỏ u não dưới sự hỗ trợ của kính vi phẫu hiện đại để lấy toàn bộ khối u cho bà Đê, nhưng không gây ảnh hưởng đến cấu trúc não xung quanh, bảo toàn tối đa chức năng của các mô não lành.
Sau hơn 2 giờ kiên trì, tỉ mỉ, các phẫu thuật diễn ra thành công tốt đẹp. Ngay sau phẫu thuật, bệnh nhân tỉnh táo, phục hồi dần các chức năng vận động tay chân, có thể tự ngồi, nói chuyện và ăn uống bình thường.
Triệu chứng giống như của bệnh nhân này nè, bệnh nhân có yếu nè, hoặc là đau đầu nè.
Đau đầu tiến triển mà mình uống điều trị nội khoa không đáp ứng.
thì mình nên đi khám đi chụp phim não để kiểm tra
Đi khám với lại đi chụp phim não để kiểm tra. Như bệnh nhân này thì yếu nửa người này là triệu chứng của não rất là rõ.
U não là tình trạng các tế bào bất thường tăng trưởng trong não.
Khối u não không nhất thiết là ung thư và một số có thể lành tính.
Mỗi khối u não là khác nhau và các dấu hiệu và triệu chứng của khối u não có thể khác nhau.
Tùy thuộc vào kích thước, vị trí và tốc độ phát triển của nó.
Các triệu chứng phổ biến bao gồm đau đầu dữ dội, buồn nôn, nôn mửa, mờ mắt, khó nói, đến các vấn đề về thính giác.
Các triệu chứng phổ biến của u não: đau đầu dữ dội kéo dài, buồn nôn hoặc nôn không rõ nguyên nhân.
Nhìn mờ hoặc song thị, nhìn đôi hoặc mất thị lực ngoại vi, mất cảm giác hoặc khả năng vận động ở cánh tay hoặc chân.
Khó khăn khi duy trì trạng thái thăng bằng, khó nói, nói lắp, thay đổi tính cách, hoạt động thường ngày, co giật, các vấn đề về thính giác.
Nguyên nhân của u não.
Các nghiên cứu đã tìm thấy mối quan hệ giữa bức xạ ion hóa liều cao và tăng nguy cơ ung thư não.
Các xét nghiệm hình ảnh y tế, chụp CT, X quang, phương pháp điều trị xạ trị và phơi nhiễm tại nơi làm việc.
Có thể là những nguồn bức xạ ion hóa phổ biến nhất.
Các yếu tố khác có thể góp phần vào sự phát triển của ung thư não bao gồm.
Tuổi tác tăng, tiền sử gia đình bị ung thư não, hút thuốc kéo dài, tiền sử tiếp xúc với thuốc trừ sâu, thuốc diệt cỏ và phân bón hóa học.
Làm việc với các chất gây ung thư như chì, nhựa, cao su, dầu mỏ và một số loại vải. Bị nhiễm trùng đơn thân hoặc nhiễm virus Epstein-Barr.
Ung thư bắt đầu ở một phần khác của cơ thể và di chuyển đến não.
Ung thư di căn não là các tế bào u từ nơi khác đến não và tăng sinh tại đây tạo ra khối u não thứ phát.
Bản chất của tế bào và loại ung thư vẫn là ung thư tại nơi khởi đầu.
Nó khác với ung thư não nguyên phát là loại u ác tính có nguồn gốc từ chính tế bào não.
Bất kỳ bệnh ung thư nào cũng có thể di căn đến não, tuy nhiên phổ biến nhất là ung thư phổi, chiếm 16.
Tế bào thận chiếm 7 đến 10%, hắc tố melanoma 7%, phổi 16 đến 20%, vú 5%, đại trực tràng 1.
Chẩn đoán phát hiện u não.
Kỹ thuật chẩn đoán được sử dụng để phát hiện khối u não gồm CT scan để sàng lọc não.
MRI scan để biết vị trí chính xác và lây lan, quang phổ MRI để hiểu bản chất của nó.
Quét PET để biết các trường hợp thứ cấp, chụp mạch máu để xem các mạch máu não, sinh thiết.
Điều trị u não.
Có thể có các lựa chọn điều trị cho một khối u não sau: Phẫu thuật, phẫu thuật sọ não và cắt bỏ khối u não.
Loại bỏ áp lực lên phần não liền kề và các cấu trúc quan trọng để đem lại cho bệnh nhân kết quả tốt hơn và tăng tỷ lệ sống sót sau cắt bỏ.
Xạ trị để loại bỏ các tế bào khối u và có thể được sử dụng.
Trì hoãn hoặc ngăn chặn sự phát triển của khối u.
Hóa trị là việc sử dụng các loại thuốc để tiêu diệt các tế bào khối u bằng cách ngăn chặn chúng phát triển.
Phân chia và sản xuất những tế bào mới và bao gồm một số chu kỳ được xác định.
Được quản lý trong một khoảng thời gian nhất định trong một liều duy nhất hoặc hỗn hợp thuốc cùng lúc.
Liệu pháp nhắm mục tiêu điều trị đích, ngoài hóa trị truyền thống.
Nhắm vào các gen, protein hoặc môi trường mô cụ thể của khối u, góp phần vào sự phát triển của khối u và sống còn của khối u.
Các trường điều trị khối u tần số vô tuyến để điều trị u nguyên bào thần kinh đệm.
Bằng cách gửi các điện trường nhẹ và phá vỡ khả năng phát triển và phân chia của các tế bào ung thư.